Bên ngoài EU là nhằm cung cấp nơi ở cho những người di cư và bảo vệ họ. Cũng theo ông, Áo đang đặc biệt.
Nghiên cứu tính khả thi của việc lập các trung tâm tiếp nhận ở Albania, đồng thời nhấn mạnh việc.
Thành lập các trung tâm tiếp nhận nói trên là một dự án mà Áo đang tiến hành cùng một vài quốc gia.
Với cách thức không được công bố rộng rãi để tăng tính khả thi của dự án. Theo giới phân tích.
Thủ tướng Kurz không nêu rõ các trung tâm tiếp nhận này sẽ dành cho những người di cư nào.
Trong khi đó, liên minh cánh hữu cực hữu nắm quyền tại Áo kể từ cuối năm 2017 lại thường coi.
Chính sách nhập cư hạn chế là một trong những ưu tiên hàng đầu. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương.